Cũng chịu nhiều tác động tiêu cực của dịch COVID-19 cùng với các sản phẩm nông nghiệp khác.
Người nông dân trồng chè ở huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An đang rất lo lắng.
Khi mà giá chè xuống thấp, thị trường tiêu thụ bị đình trệ.
Chị Trần Thị Hồng có gần 1 hectare chè kinh doanh. Vụ thu hái này gia đình chị thu được hơn 4 tấn chè búp tươi.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên giá thu mua chỉ còn từ 18 đến 21.000 đồng một kg, giảm hơn một nửa so với cùng kỳ của năm trước.
Đi hiện tại dư hại bữa này là được 21. Thì dư.
Vì do Covid là không lưu thông được, vì các nước nữa là dừng lại đi là che xuống đi là dân thì nói thật chứ khổ.
Vì đầu tư là không ăn thua.
Toàn huyện Con Cuông có gần 400 hectare chè kinh doanh, trong đó 300 hectare đã cho thu hoạch.
Tập trung ở các xã Bồng Khê, Yên Khê, Tri Khê.
Đây là một trong những mặt hàng nông sản chủ lực của huyện Con Cuông.
Và là một trong những loại nông sản bị ảnh hưởng lớn nhất bởi dịch covid mười chín.
Khi phụ thuộc vào thị trường tiêu thụ của các doanh nghiệp thu mua ngoài tỉnh và xuất khẩu nước ngoài.
Các nhà máy thì hiện tại bây giờ thì do cái hạn chế nhập khẩu của một số nước, do đó thì cái mặt hàng này là đạt giá.
Và hiện tại bây giờ thì các nhà máy chẳng hạn như là ở trên địa bàn cũng có thu mua hết cả nông sản cho bà con.
Nhưng mà cái giá cả đang xuống hơn một nửa.
cây trẻ đang lưu thống
Cây chè đang là cây xoa đói giảm nghèo, là cây trồng chủ lực của nhiều người dân ở huyện Con Cuông.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, giá cả thu mua giảm mạnh đã ảnh hưởng đến đời sống của hàng nghìn hộ dân trồng chè nơi đây.
Người trồng chè mong muốn các cấp các ngành ở địa phương sớm tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm chè để cuộc sống của bà con bớt khó khăn.